Trước diễn biến dịch COVID-19, những hoạt động từ doanh nghiệp cá nhân và đoàn hội ở tp hcm.
Chung tay hướng về người nghèo, người vô gia cư, chia sẻ sự khó khăn thường ngày của họ.
Mới đây, Hội Chữ thập đỏ Tp Hcm đã trao tặng 2.000 phần quà cho những người bán vé số có hoàn cảnh khó khăn.
Ngay khi có thông tin ngừng phát hành xổ số trong vòng 15 ngày kể từ ngày 1 tháng 4.
Hội Chữ thập đỏ Thành phố Hồ Chí Minh đã kêu gọi các đơn vị, tổ chức chung tay cùng hội chia sẻ khó khăn.
Với những người bán vé số dạo đang sinh sống trên địa bàn thành phố.
Việc là tạm ngưng cái việc phát hành vé số nó sẽ dẫn đến việc thu nhập của những người dân này mất đi.
Cái chương trình chung sức cùng cộng đồng phòng chống dịch Covid, trong đó là hỗ trợ trực tiếp 2.000 người bán vé số lưu động trên cái đường phố.
Chúng tôi sẽ cùng với Đảng, Nhà nước, cùng với toàn xã hội sẽ ra sức.
Giúp đỡ bằng cái tâm của mình để làm sao cho những người nghèo trong cái quá trình vì cái dịch Covid mà thiệt hại về kinh tế sẽ đỡ vất vả hơn.
Chúng tôi đã quyết định là trợ cấp 2.000 cái suất quà, mỗi phần quà như vậy là trị giá 500.000 đồng để cho những người này.
Tạm thời vượt qua cái giai đoạn khó khăn là khi mà chính phủ cho phép xổ số kiến thiết hoạt động trở lại.
Chúng tôi sẽ tiếp tục trợ cấp các phương tiện như là khẩu trang và các phương tiện phòng chống dịch khác.
Để cho người đi bán vé số an toàn trong khi mưu sinh.
Nhiều người đã rất vui vì những quả trứng, gạo và những nhu yếu phẩm của Hội Chữ thập đỏ Thành phố Hồ Chí Minh.
Sẽ giúp cho họ có thể đảm bảo cuộc sống cho những ngày tới khi.
Không thể đi bán vé số.
Thấy vui sướng được nhận phần quà vì gia đình cũng khó khăn, không thu nhập trong những ngày không bán vé số dạo.
Một miếng khi đói bằng một gói khi no.
Những việc làm này không chỉ làm ấm lòng những người bán vé số đang gặp khó khăn.
Mà còn là cách giúp họ yên tâm thực hiện tốt việc cách ly, không ra ngoài để dịch bệnh giảm lây lan trong cộng đồng.